Ngày nghệ thuật đương đại Italia lần thứ 15, Đại sứ quán Italia tại Việt Nam đã tổ chức ra mắt bộ sưu tập tác phẩm tranh.
Ý niệm về nghệ thuật đương đại nước Ý. Sự kiện với sự góp mặt của các nghệ sĩ đến từ đất nước hình chiếc ủng.
Sẽ mang tới những chia sẻ về văn hóa, kinh nghiệm thực hành nghệ thuật truyền thông mới ở Ý và Việt Nam hiện nay.
Trong khuôn khổ của chương trình nghệ thuật đương đại Italia lần thứ 15, Đại sứ quán Ý tại Việt Nam tổ chức trưng bày hơn 20 tác phẩm.
Trong triển lãm nghệ thuật đương đại nước Ý, mở cửa cho công chúng trong hai ngày 11 và 12 tháng 10 tại số 10 Đặng Thai Mai, Tây Hồ, Hà Nội.
Sự kiện có sự tham gia của các nghệ sĩ đến từ đất nước hình chiếc ủng và mang tới những chia sẻ, trao đổi về văn hóa.
Quan điểm tiếp cận, kinh nghiệm về cách thực hành nghệ thuật truyền thống mới ở Ý và Việt Nam hiện nay.
Trong thời gian diễn ra sự kiện, các nhóm nghệ sĩ trong và ngoài nước cũng đã có buổi tham quan Trung tâm Dữ liệu Di sản Văn hóa.
Của Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam để tìm kiếm các dữ liệu có thể khai thác trong quá trình thực hiện chương trình.